Những thông tin như này sẽ nhanh chóng được bán cho các công ty bất động sản, các công ty du lịch và thậm chí là các cửa hàng mua bán trên mạng. Mình cảm thấy rất là phiền ạ, bởi vì là người ta gọi đến ấy thì đôi lúc là cũng không liên quan thông tin gì đến mình nhưng mà cứ thấy người ta gọi.